Hiệp định Thương mại Tự do giữa Liên minh châu Âu EU và Việt Nam vừa được thông qua.
Được coi là đòn bẩy cho tăng trưởng, mở ra cơ hội lớn thâm nhập thị trường quy mô GDP tới 18.000 tỷ đô la Mỹ.
Hiệp định EVFTA sẽ tạo thêm nhiều cơ hội việc làm cho người lao động.
Tạo điều kiện cải thiện năng suất, chất lượng lao động Việt Nam.
Người lao động Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội để cạnh tranh và nâng cao tay nghề. Ngay khi EVFTA được thực thi, sẽ có 85,6% số dòng thuế lập tức được gỡ bỏ, tương đương với 70,3% kim ngạch hàng hóa Việt Nam.
Bên cạnh việc người lao động có nhiều cơ hội việc làm hơn, thì việc đảm bảo các tiêu chuẩn lao động rất cao. Khi chúng ta mở rộng được thị trường xuất khẩu thì nó đặt vấn đề về cạnh tranh chất lượng sản phẩm, nó đòi hỏi yêu cầu nó phải cao hơn. Thứ hai là khi chúng ta gia nhập vào cái hiệp định này, trong thị
Của châu Âu cũng như là các cái hiệp định thương mại thế hệ mới thì cái việc kiểm soát nghiêm ngặt về các tiêu chuẩn lao động và quan hệ lao động rất là chặt chẽ.
Theo nghiên cứu của tập đoàn Manpower Group, EVFTA sẽ giúp Việt Nam có thêm khoảng 18.000 đến 19.000 việc làm mỗi năm vào giai đoạn
Dự báo lực lượng lao động trong một số ngành sẽ tăng, đặc biệt là một số ngành công nghiệp mũi nhọn như dệt may, da giày, công nghiệp phụ trợ.
Tuy nhiên, cơ hội việc làm sẽ không nhiều đối với lao động tay nghề thấp.
Với nhiều yêu cầu về chất lượng sản phẩm cũng như quy trình sản xuất khắt khe của EU.
Sẽ giúp cho lao động có tay nghề.
Sẽ dễ kiếm việc làm hơn, cũng như có được việc làm bền vững hơn.
Thưa quý vị, theo cam kết cơ bản giữa Việt Nam và EU trong EVFTA.
Nhiều quy định sẽ yêu cầu lực lượng lao động của chúng ta đáp ứng với tiêu chuẩn lao động quốc tế.
Tuy nhiên, với lực lượng lao động qua đào tạo mới chiếm chỉ 24.
Thì hệ thống giáo dục nghề nghiệp của chúng ta còn nhiều việc cần làm.
Và để có góc nhìn sâu hơn trong vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn đến với cuộc trao đổi ngắn của phóng viên truyền hình nhân dân với khách mời của chương trình.
lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi
Thưa ông là để chủ động tham gia vào EVFTA.
Thì giáo dục nghề nghiệp của chúng ta trong thời gian tới sẽ phải tập trung phát triển vào những vấn đề gì ạ?
Chúng ta ký cái hiệp định này thì nó liên quan tới là rất là nhiều các vấn đề.
Trong đó có những vấn đề về lao động, vấn đề về đào tạo.
Cái lao động Việt Nam ấy, ngoài cái việc tức là chúng ta phải tuân thủ các cái công ước của Tổ chức Lao động Quốc tế.
ILO thì chúng ta cần phải sẵn sàng chủ động.
Sẵn sàng để mà nâng cao cái chất lượng của lao động Việt Nam.
Vừa rồi thì chúng ta có tổ chức một cái diễn đàn rất là lớn.
Cái diễn đàn về nâng tầm kỹ năng cho lao động Việt Nam.
Để tạo ra một sự bứt phá về năng suất lao động.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Đã làm rất là nhiều cái việc mà tôi cho là rất là đúng hướng.
Mà để nâng tầm cái kỹ năng lao động Việt Nam.
Quan tâm đến việc sắp xếp lại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Các cái trường trung cấp, cao đẳng rồi các cái trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Tập trung vào những vấn đề về chất lượng.
Chẳng hạn như là hiện nay người ta đang tập trung vào vấn đề là xây dựng.
Các cái hội đồng kỹ năng ngành trong đó thì.
Xây dựng để làm thế nào đó mà chúng ta sẽ quản lý cái giáo dục nghề nghiệp theo tiêu chuẩn.
Đấy là cái hướng cũng là hướng chung của cả thế giới.
Chúng ta cũng tăng cường cái việc tức là kiểm định chất lượng.
Đánh giá để làm thế nào đó mà chúng ta tăng cường cái chất lượng lên.
Trong rất nhiều cái giải pháp mà ông đã chia sẻ.
Thì theo ông thì giải pháp nào mới là giải pháp mà chúng ta nên tập trung nhất?
Trong thời gian tới để nâng tầm kỹ năng Việt ạ?
Những cái mà đang làm đấy thì cũng nên tập trung vào.
Những cái giải pháp rất là thiết thực mà để nâng tầm.
Ví dụ như là chúng ta những năm gần đây thì chúng ta có chuyển giao.
Các chương trình đào tạo nghề chất lượng cao.
Từ Úc và Cộng hòa Liên bang Đức.
Thế thì đối với từ Úc thì chúng ta đã chuyển giao từ năm 2000.
Và đến nay tức là 12 nghề và đến nay.
Có một khóa đầu tiên ra trường.
Kỹ năng nghề là đúng theo tiêu chuẩn của Úc và được cấp bằng Úc.
Thế thì thị trường đón nhận rất là tốt.
Sau Úc thì là chúng ta tiếp tục chuyển giao 22 nghề từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Hiện nay thì đối với 22 nghề chuyển giao từ Đức.
Thì chúng ta hiện đang trong quá trình thí điểm.
Mà chúng tôi muốn rằng là chúng ta cần tập trung vào vấn đề này.
Đào tạo nghề trình độ cao mà chúng ta chuyển giao từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Đào tạo nó gắn với doanh nghiệp.
Trên thế giới thì đào tạo nghề là gắn với doanh nghiệp.
Như các chuyên gia quốc tế người ta đánh giá thì ở Việt Nam.
Thì riêng cái vấn đề gọi là gắn với doanh nghiệp là vấn đề yếu nhất, vấn đề lỏng lẻo nhất.
Thế thì trên thế giới nó có một cái loại hình đào tạo nó gắn bó với doanh nghiệp.
Đấy là cái loại hình đào tạo nó gọi là tập nghề hay là người ta còn gọi là apprenticeship.
Cái mà ILO cũng đang khuyến cáo chúng ta nên áp dụng. Trước đây.
Cũng chưa có một văn bản nào nói.
Nhưng mà vừa rồi thì Bộ luật Lao động được Quốc hội thông qua.
Thì đã đưa là chúng ta sẽ đưa cái tập nghề vào.
Tức là các em vào học nghề thì học lý thuyết ở trường.
Còn lại khoảng 60-70% học thực hành thì là học ở doanh nghiệp.
Những cam kết từ Hiệp định EVFTA, đặc biệt là nhiều yêu cầu về chất lượng sản phẩm.
Cũng như quy trình sản xuất khắt khe.
Những vấn đề này đã tạo áp lực lên các doanh nghiệp.
Và các doanh nghiệp buộc phải tuyển chọn hoặc nâng cao chất lượng lao động của mình.
Người lao động cũng buộc phải tự mình cọ sát, nâng cao tay nghề để không bị đào thải.
Và đây cũng là nhiệm vụ mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh trong thời gian tới.